Liên quan tới vụ việc bé trai 2 tuổi bị bắt cóc tại Bắc Ninh đã gây hoang mang dư luận trong những ngày vừa qua.
Mặc dù cháu bé may mắn đã được tìm thấy và trở về an toàn bên gia đình.
Tuy nhiên có thể thấy thủ đoạn bắt cóc trẻ em rất tinh vi, đa dạng.
Tội phạm này có những đặc điểm phổ biến, đó là hành vi bắt cóc, chiếm đoạt trẻ em.
Có thể xảy ra ở bất cứ đâu, với bất cứ gia đình nào và với trẻ em ở mọi lứa tuổi. Trong mấy ngày qua, cộng đồng mạng xã hội chia sẻ thông tin về việc gia đình anh Nguyễn Văn Hưng có trình báo lên cơ quan công an về việc vào chiều 21 tháng 8, anh đón con trai 2 tuổi là cháu Nguyễn Cao Gia Bảo, sinh năm 2018 đi học về, sau đó đưa con ra.
Từ camera giám sát để truy vết tung tích của cháu Nguyễn Cao Gia Bảo. Tối cùng ngày, công an tìm được Gia Bảo khi cháu đang ở cùng Nguyễn Thị Thu ở nhà người yêu của Thu tại huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Tại cơ quan công an, Thu khai mục đích bắt cóc bé trai để mang về nuôi.
Vụ bắt cóc đã cho thấy sự sơ sẩy, chủ quan của không ít bậc phụ huynh và chỉ cần vài phút lơ là của người lớn.
Trẻ em sẽ phải đối diện với nhiều nguy cơ, gây nguy hiểm đến sức khỏe và tính mạng của trẻ.
Qua sự việc này là một hồi chuông được gióng lên, cảnh báo các bậc cha mẹ cần chú ý tới con em mình hơn.
Nhất là tại nơi công cộng.
Đồng thời, đây cũng là ví dụ thực tế về tình trạng bắt cóc trẻ em mà bấy lâu nay dư luận vẫn hay nhắc tới.
Vậy cần hiểu gì về loại tội phạm này và cần có những biện pháp gì để phòng tránh các tình huống tương tự xảy ra?
Mời quý vị cùng đến với phần trao đổi của biên tập viên Thúy Quỳnh và Trung tá Đào Trung Hiếu.
Chuyên gia tội phạm học, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Bộ Công an.
Vâng, xin mời chị Thúy Quỳnh tiếp nối với chương trình.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2 và cũng xin được chân thành cảm ơn Trung tá Đào Trung Hiếu đã dành thời gian cho chương trình ngày hôm nay.
Vâng, thưa ông, có thể thấy là trên thực tế hiện nay thì tình trạng bắt cóc trẻ em ngày càng diễn biến phức tạp với những cái thủ đoạn rất là tinh vi.
Vậy thì ông nhận định như thế nào về tình trạng này ạ?
Thế thì cái loại tội phạm này khi xảy ra thì sẽ gây ra sự hoang mang, rúng động trong dư luận xã hội.
Bởi vì là nó sẽ xâm hại trực tiếp đến quyền bất khả xâm phạm.
Về tính mạng sức khỏe của trẻ em và gây ra rất nhiều những cái hệ lụy, những cái vấn đề bất ổn về an ninh trật tự.
Cái thủ đoạn của tội phạm bắt cóc trẻ em ấy, thì đầu tiên là nó luôn khai thác tối đa những sơ hở của người lớn.
Người lớn ở đây có thể là cha mẹ, có thể là giáo viên.
Khai thác những cái sơ hở đó và khai thác cái sự non nớt của trẻ.
Các đối tượng nó sẽ nhằm vào cái chuyện hớ hênh của cha mẹ này, rồi thì của thầy cô giáo này.
Có thể giả danh ở các trường học, có thể giả danh là người nhà được bố mẹ nhờ đến đón.
Thậm chí trà trộn vào rủ rê các cháu, cho các cháu những cái quà bánh nào đó.
Đặc biệt những đối tượng mà đã quen biết các cháu ở trên không gian mạng.
Các cháu tham gia vào các cái trò chơi điện tử.
Trong cái cộng đồng, các cái nhóm nó họ hò hẹn với nhau online.
Lúc offline cái dê các cháu ra cổng và đưa đi.
Thế còn riêng tình trạng bắt cóc này thì các đối tượng sẽ tập trung ở những nơi mà công cộng.
Đặc biệt ở khu chung cư.
Vụ này là ở công viên.
Ở những cái nơi mà địa điểm có nhiều người qua lại, chỉ cần một cái sự sao nhãng thôi là trẻ em sẵn sàng có thể rơi vào tay những kẻ bất lương.
Vậy thì làm thế nào để chúng ta có thể chủ động phòng ngừa tội phạm bắt cóc chiếm đoạt trẻ em, đặc biệt là ở những địa điểm công cộng ạ?
Vâng, trước hết là tôi muốn dành cho các cái kỹ năng tại nơi công cộng.
Thế thì trẻ đặc biệt là dưới độ tuổi dưới 10 tuổi.
Khi tham gia các cái sinh hoạt tại các nơi công cộng, chẳng như những công viên này, khu vui chơi ở những khu chung cư này, hoặc là tại các siêu thị, các trung tâm thương mại, đi theo cùng người lớn.
Thì cái việc đầu tiên là người nhà, bố mẹ, người thân là phải luôn để mắt trông coi.
Đây là cái điều đầu tiên.
Và luôn để trẻ em, dặn dò trẻ em là không cách xa quá 1 mét.
Tức là luôn luôn trong phạm vi quan sát.
Và có thể là.
Thiệp. Cái thứ hai nữa là nên giới thiệu cho trẻ ngay ngay từ lúc nhỏ về cái nguy cơ có thể ra đối với các con.
Và tập huấn cho các con biết những cái kỹ năng xử lý các cái tình huống mà bị những đối tượng dụ dỗ.
Đấy là những kỹ năng hết sức cơ bản.
Và bố mẹ nào cũng có thể dặn dò con mình.
Thế và nó là cái sự đan xen giữa cái kỹ năng của cha mẹ và kỹ năng của con cái.
Đặc biệt là ở các cộng đồng dân cư thì khi thấy những hiện tượng bất thường.
Những đứa trẻ bị lôi kéo thì những người xung quanh phải có một ý thức cảnh giác.
Phải nghĩ ngay liệu đây có phải một vụ bắt cóc trẻ em không?
Khi thấy những đứa trẻ giãy giụa trong tay một người lạ thì cần phải có ý thức can thiệp ngay.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình hôm nay.
Thưa quý vị, thực tế cho thấy là tình trạng bắt cóc trẻ em ngày càng diễn biến phức tạp.
Theo thống kê của cơ quan chức năng thì chỉ tính riêng trong năm 2000.
Cả nước đã có trên 200 vụ buôn người, trong đó nạn nhân chủ yếu là phụ nữ và trẻ em.
Do đó, vụ việc trên như là một tiếng chuông cảnh tỉnh tới các phụ huynh.
Hãy thường xuyên quan tâm và để mắt tới con em mình.
Đến đây thì phần trao đổi của tôi với vị khách mời ngày hôm nay cũng xin được kết thúc.